Chiều ngày 18 tháng 12 tại thành phố Huế, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã dự và chỉ đạo.
Hội nghị tổng kết công tác dân vận và thực hiện năm dân vận chính quyền năm hai nghìn mười chín.
Do Ban Dân vận Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế tổ chức.
Đồng chí Trương Thị Mai ghi nhận kết quả bước đầu tổ chức thực hiện dự án.
Di rời dân cư ra khỏi kinh thành Huế, trong đó có hàng ngàn hộ dân sẽ được di rời.
Trong thời gian tới, để thực hiện thành công dự án này đòi hỏi công tác vận động người dân.
Phải thực chất, thực tâm, tạo sự đồng thuận cao để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Ở khu tái định cư mới, góp phần vào sự phát triển chung của địa phương.
Ban Dân vận Trung ương hy vọng đây sẽ là dự án kiểu mẫu phát huy vai trò công tác dân vận.
Để triển khai nhân rộng ra cả nước, đó cũng là kỳ vọng của Bộ Chính trị đối với Thừa Thiên Huế.